Hiện Hà Nội đang được đánh giá là thị trường rất tiềm năng về văn phòng cho thuê với mức lợi suất là 8,75%, tỷ lệ này ở thành phố Hồ Chí Minh đạt 8.
Năm 2017, phân khúc văn phòng hạng B được đánh giá sẽ vươn lên dẫn đầu khi mà tại phân khúc hạng A, nguồn cung mới không xuất hiện.
Nhu cầu thuê văn phòng tại Hà Nội đang có xu hướng gia tăng.
Theo số liệu phân tích của CBI Việt Nam, nếu như diện tích thuê trung bình của năm trước mỗi đơn vị vào khoảng 250 đến 350 m hai thì bước sang năm nay đã tăng lên từ 350 đến 500 m hai.
Tiềm năng của thị trường văn phòng cho thuê rất lớn, tuy nhiên các mô hình văn phòng đang đòi hỏi các tòa nhà phải chất lượng hơn, nhiều tiện ích hơn.
Sự xuất hiện của các tuyến đường sắt trên cao đầu tiên tại Hà Nội cũng là một trong những tiện ích thu hút được sự chú ý của khách hàng đối với các dự án có vị trí gần ga đường sắt đô thị hay các dự án dọc theo tuyến đường Giảng Võ Cát Linh.
Các cái bất động sản dọc theo cái tuyến đường sắt trên cao này sẽ cách này hay cách khác họ cũng sẽ có những cái sự lợi thế về giá và các cái giá trị của cái tài sản đấy.
Và có thể là kinh doanh cho thuê thì giá thuê nó cũng sẽ tốt hơn và cái mức độ lấp đầy của tòa nhà nó sẽ ổn định và ở mức cao hơn.
Dự kiến từ năm 2017 đến năm 2019, thị trường văn phòng cho thuê Hà Nội sẽ đón nhận khoảng 300.000 m hai sàn.
Chủ yếu là văn phòng hạng B tại các quận Thanh Xuân, Ba Đình.
Mặc dù vậy, mức giá cho thuê nhiều khả năng sẽ không giảm bởi nhu cầu khá tốt và không có sự cạnh tranh do phân khúc văn phòng hạng A có nguồn cung hạn chế.